Tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Thanh Thủy, tỉnh Hà Giang cho thấy.
Tình hình xuất nhập khẩu 6 tháng cuối năm có những chuyển biến tích cực.
Cao điểm có những ngày thông quan 103 phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đến ngày 15 tháng 12 năm 2016 đạt 1.150 triệu đô la Mỹ.
Tổng số thuế thu nhập ngân sách nhà nước là 180 tỷ đồng, đạt 95% kế hoạch được giao.
Tổng số phương tiện vận tải xuất nhập cảnh từ đầu năm tới ngày 15 tháng 12 năm 2016 là 566.861 lượt xe.
Tổng số lượt người xuất nhập cảnh là 755.322 lượt.
Trong những ngày đầu năm 2017, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Thanh Thủy tập trung giải quyết kịp thời.
Những khó khăn vướng mắc của tổ chức cá nhân tại khu vực cửa khẩu, góp phần ổn định đời sống kinh tế và tinh thần của nhân dân.